Tính đến hết quý 3 năm 2017, kim ngạch xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam đạt gần 430 triệu đô la Mỹ.
Tăng 21% so với cùng kỳ năm ngoái. Tuy nhiên, cảnh báo thẻ vàng từ EU và sắp tới Mỹ áp dụng chương trình.
Giám sát nhập khẩu thủy sản. Điều này sẽ làm cho việc xuất khẩu cá ngừ gặp nhiều biến động.
Các doanh nghiệp dự báo khó khăn lớn nhất là từ các thị trường nhập khẩu chủ lực cá ngừ của Việt Nam.
Theo Hiệp hội Cá ngừ Việt Nam, từ đầu năm đến nay, xuất khẩu cá ngừ đạt mức tăng trưởng khá.
Khi hầu hết các thị trường nhập khẩu chính đều tăng. Trong đó có 8 thị trường nhập khẩu chủ yếu là Mỹ.
EU, Israel, ASEAN, Nhật Bản, Canada, Trung Quốc và Mexico chiếm đến 90% tổng giá trị xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam.
Đáng lưu ý, xuất khẩu cá ngừ sang thị trường các nước EU tăng trưởng trên 14%.
Hiện EU nhập khẩu cá ngừ từ hơn 80 nước.
Trên thế giới, Việt Nam đang là nguồn cung lớn thứ 9 cho thị trường này.
Chính vì thế, trong bối cảnh thủy sản khai thác của Việt Nam bị cảnh báo thẻ vàng từ EU.
Thì nhu cầu tiêu thụ cá ngừ tại thị trường này sẽ bị chững lại.
Đối với các doanh nghiệp xuất khẩu thì cái thị trường quen của họ xưa nay mà giờ cuối cùng là bị kiểm tra, bị kiểm soát thì sẽ ảnh hưởng tới việc làm ăn của họ, tức là phải trả lệ phí này, rồi là bị kiểm soát thì có thể là hàng có thể là bị trả lại. Cũng theo thống kê từ Hiệp hội Cá ngừ Việt Nam, hiện Mỹ vẫn là thị trường nhập khẩu hàng đầu sản phẩm cá ngừ của các doanh nghiệp Việt Nam.
Giá trị xuất khẩu sang thị trường này trong 9 tháng năm 2017 đạt gần 170 triệu đô la Mỹ, tăng 16,8% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, trước những tác động từ EU, thì Mỹ cũng đang tăng cường các biện pháp kiểm soát cá ngừ nhập khẩu từ các doanh nghiệp của Việt Nam.
Cụ thể từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Quốc gia này sẽ áp dụng chương trình giám sát nhập khẩu thủy sản. Mục đích của chương trình này là cũng là IUU, tức là chống cái việc đánh bắt bất hợp pháp, không báo cáo và không theo các cái quy định. Thì cái việc tác động này thì nó ảnh hưởng qua lại với nhau và nó buộc các cái doanh nghiệp Việt Nam là phải thích ứng ngay các cái chương trình đó, nhưng mà nó.